Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, bão Goni sẽ vượt qua kinh tuyến 120 và đi vào Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 10 có khả năng ảnh hưởng đến nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Dự báo đến chiều nay, cường độ bão giảm còn cấp 9, cấp 10 và cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 500 km về phía đông đông nam.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 13 h ngày 3 tháng 11, vị trí tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 200 km về phía đông nam.
Cường độ bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 13 h ngày 4 tháng 11, vị trí tâm bão cách bờ biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên khoảng 180 km về phía đông.
Cường độ bão mạnh cấp 10, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vị tuyến 13 đến 17 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 115,5 đến 120 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của bão nên trong hôm nay và ngày mai, khu vực phía Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, gió xoáy cấp 8 đến cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét, kèm theo đó là tình trạng mưa bão nên tầm nhìn xa thấp chỉ từ 2 đến 4 km.
Còn trên đất liền, miền Bắc nằm trong vùng ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên lúc này thời tiết khá là dễ chịu.
Trời không mưa, cùng với đó là một lớp sương mù nhẹ, nhiệt độ se lạnh chỉ từ 19 đến 21 độ.
Trong ngày hôm nay, Bắc Bộ tiếp tục duy trì trạng thái tạnh giáo, về trưa và chiều giảm mây, trời hửng nắng.
Nền nhiệt cao nhất sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng từ 25 cho đến 27 độ.
Trong khi đó ở miền Trung.
Mưa rông tiếp tục có xu hướng giảm nhanh.
Trong ngày hôm nay, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế chỉ có mưa vài nơi.
Nhiệt độ từ 25 cho đến 27 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận còn có mưa rải rác gián đoạn vào ban sáng.
Đến trưa và chiều mưa cũng giảm, nền nhiệt ở đây từ 27 cho đến 30 độ.
Trong khi các khu vực giảm mưa thì ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ mưa lại có xu hướng tăng dần.
Trong chiều và tối nay ở Tây Nguyên, mưa rông sẽ tái xuất hiện ở diện giải rác.
Còn ở Nam Bộ mưa vẫn xảy ra nhiều nơi.
Trong đó ở khu vực miền Tây Nam Bộ sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên là từ 26 cho đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ mưa nhiều và sớm nên nhiệt độ chỉ từ 29 cho đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.